Hướng tới kỷ niệm Ngày Nhà giáo Việt Nam, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã có buổi làm việc với các cơ quan chuyên môn để triển khai một số chế độ chính sách đặc thù.
Đối với giáo viên mầm non đang công tác trong các trường mầm non công lập tại các khu chế xuất, khu công nghiệp của thành phố.
Thành phố hiện có 3 khu chế xuất, 15 khu công nghiệp với 280.000 công nhân.
Do làm việc ngoài giờ, làm việc thời vụ, làm việc thêm vào ngày thứ bảy nên công nhân không thể gửi con được trong các trường mầm non công lập.
Hầu hết phải gửi trẻ vào các nhà trẻ tư nhân, không bảo đảm điều kiện học tập và sinh hoạt cho trẻ.
Thực hiện chủ trương của thành phố về bảo đảm điều kiện học tập cho con em công nhân, Sở Giáo dục và Đào tạo đã xây dựng 8 lớp mầm non công lập thí điểm.
Trong đó có 6 trường tại quận Thủ Đức, 2 trường tại quận Bình Tân.
Qua hơn một năm đi vào hoạt động, các trường này đã phát huy được hiệu quả, nhận đủ số trẻ là con em công nhân vào học.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố đã đồng ý với chủ trương cho nhân rộng mô hình này trên toàn thành phố.
Trong đó một lớp mầm non gồm 2 giáo viên được hưởng 1 giờ làm thêm ngoài giờ là 33.000 đồng, làm thêm ngoài trong ngày thứ bảy là 43.000 đồng.
Đồng thời giao cho các ngành chức năng lập đề án trình Hội đồng Nhân dân thành phố trong kỳ họp cuối năm để thực hiện.